Còn tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thạnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Phạm Công Triệu, sinh năm 1993, trú tại thôn Định Thiền, thị trấn Vĩnh Thạnh về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, ngày 5 tháng 3 năm 2016, tại trước quán karaoke ở xã Vĩnh Hảo, vì bênh vực cho bạn của mình là hai nữ tiếp viên.
Phan Công Triệu đã dùng dao cây tấn công liên tiếp gây thương tích khiến cho anh Nguyễn Minh Châu, trú tại thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai bất tỉnh, kết quả thương tật là 27.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 30 tháng 3, Công an tỉnh Cà Mau nhận được tin báo tại nhà trọ 5M, địa chỉ tại khóm 5, phường 6, thành phố Cà Mau vừa xảy ra một vụ án giết người cướp tài sản hết sức nghiêm trọng.
Nạn nhân chết trong nhà tắm, cửa phòng bên ngoài lại được khóa kín, toàn bộ vòng vàng mà nạn nhân đeo trên người.
Đã biến mất. Vậy hung thủ là ai và nguyên nhân nào lại ra tay sát hại nạn nhân như vậy?
Mời quý vị và các đồng chí cùng theo dõi phóng sự sau của phóng viên ANTV tại Cà Mau.
Theo lời trình bày của bà Phạm Thị Hoa, mẹ ruột nạn nhân Huỳnh Thị Lưu Luyến, vào sáng ngày 30 tháng 3, gia đình chuẩn bị dọn bán nước thì không thấy Luyến đâu.
Gọi điện thoại vẫn không bắt máy. Nghi có chuyện chẳng lành, bà Hoa đến phòng trọ của chị Luyến thì phát hiện nạn nhân đã tử vong trong phòng tắm.
Toàn bộ nữ trang đeo trên người của chị gồm 32 chiếc vòng xi men, trọng lượng khoảng một lượng vàng 18K đã bị cướp mất. Mà đeo cũng hao mòn có chiếc xe đầu đó mà tôi cũng thấy con tôi đến, tôi vào vô cầu tắm trong rồi tôi thấy con tôi ngồi trong cái xô nước á, mà ập mặt xuống vậy nè, là anh để hai tay ngã mà tay vậy, con tôi hai cái giò nó để vậy, cái đầu tóc thì nó đây nó túm lại, chấm mặt mà gì chấm giận ngồi quạp vậy. Dòm bà con cô bác ơi, nó giết con tôi, lột vàng vòng của con tôi hết, giết con.
Nhận được tin báo, lực lượng công an lập tức đến ngay hiện trường tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Xác định ngay đây là vụ án giết người cướp tài sản, đối tượng sau khi thực hiện hành vi đã tìm cách tạo hiện trường giả nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Thứ nhất là cái hiện trường nó xáo trộn hoàn toàn. Cái thứ hai, cái mối quan hệ nhân thân của cô Luyến này là rất là rộng, nên việc khoanh vùng đối tượng thì gặp rất là nhiều khó khăn. Cái thứ ba nữa là cô Luyến này sống ở đó thì ở gần cái bến xe, đi lại thì bất thường, nên cái việc mà những cái thông tin mà liên quan đến cái vụ này thì cũng gặp rất là khó khăn.
Qua quá trình điều tra truy xét, ngày 3 tháng 4, đối tượng giết người là Châu Tô Dép, sinh năm 1972, trú xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang. Nó không có ảnh hưởng gì hết.
Đã bị bắt giữ tại tỉnh An Giang khi đối tượng đang lẩn trốn ở địa bàn giáp danh giữa Việt Nam và Campuchia.
Dép là tài xế xe khách chạy tuyến Châu Đốc Cà Mau. Đối tượng khai nhận do nợ tiền chị Luyến nên đêm ngày 29 tháng 3, Dép đã đến phòng trọ của chị để thương lượng nhưng bất thành.
Đối tượng đã ra tay sát hại, sau đó lôi xác chị Luyến vào nhà tắm tạo hiện trường giả, đồng thời cướp toàn bộ nữ trang của nạn nhân đem bán được 32 triệu đồng. Sự chỉ đạo quyết liệt trực tiếp của Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh và cái sự quyết tâm của toàn thể cán bộ chiến sĩ mà được tham gia, trong đó là có.
Sự hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân nên từ đó mà trong cái thời gian ngắn, cơ quan công an đã tìm được thủ phạm và đến giờ này.

Bàn và đến cuối cùng mà bắt được cái đối tượng. Thì đối với người dân thì rất hoan nghênh cái tinh thần nhiệt tình của lực lượng công an. Sau 4 ngày đêm truy bắt, Công an Cà Mau đã bắt giữ đối tượng giết người cùng tang vật.
Đây là sự cố gắng cũng là thành tích xuất sắc của Công an tỉnh Cà Mau trong công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, giữ gìn bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội cho biết, đơn vị vừa bắt tạm giam đối tượng Hoàng Văn Hảo, sinh năm 1995, có hộ khẩu thường trú tại xã Đốc Tín, huyện Mỹ Đức, Hà Nội để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 1 tháng 4 năm 2000.
Đối tượng Hào cùng một người bạn tên Hương bắt xe taxi của anh Triệu Văn Động tại khu vực Cầu Ngà, khu công nghiệp Quế Võ, Bắc Ninh đi về khu vực ngõ 8 Khương Đình, Thanh Xuân, Hà Nội.
Tại đây, Hào bảo Hương đi vào thuê phòng nghỉ trước, sau đó viện cớ không đủ tiền nên đã mượn điện thoại của anh Động để gọi người nhà ra trả tiền.
Đồng thời, nhân sơ hở, Hào đã rút chìa khóa ô tô của anh Động, sau đó Hào dùng lời lẽ đe dọa yêu cầu anh Động đưa tiền thì mới trả lại đồ.
Sau khi chiếm đoạt của anh Động chiếc điện thoại và 650.000 đồng, đối tượng Hào đã vứt lại chìa khóa ô tô và bỏ chạy.
Khoảng 12 h ngày 2 tháng 4, lực lượng công an đã bắt giữ được Hào khi đối tượng đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn phường Khương Đình.
Chỉ vì mâu thuẫn trong lúc uống rượu mà đối tượng Lê Tiến Hùng, sinh năm 1966 ở xã Thạch Kim, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh, vừa bị bắt giữ về hành vi hủy hoại tài sản.
Vào khoảng 18 h 40 phút ngày 27 tháng 3, khi chiếc xe khách biển kiểm soát 51B 69932 của nhà xe Quang Vinh.
Chủ xe là anh Huỳnh Ngọc Hải, chú thành phố Hồ Chí Minh, bỗng nhiên bốc cháy dữ dội khi đang đậu phía ngoài cảng cá Cửa Sót, xã Thạch Kim.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành chữa cháy, nhưng do ngọn lửa quá lớn, trên xe chứa nhiều vật liệu dễ cháy, nên sau hơn một giờ, chiếc xe chỉ còn trơ lại bộ khung.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, công an huyện Lộc Hà.
Và phòng kỹ thuật công an tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, qua đó xác định đây là vụ đốt xe chứ không phải do xe tự cháy.
Sau một thời gian ngắn, lực lượng công an đã điều tra làm rõ và tiến hành lệnh bắt khẩn cấp đối với Lê Tiến Hùng. Kết quả điều tra ban đầu có.

Mặc dù trời cũng nhiều mây, sáng sớm có sương mù, nhưng đến trưa chiều trời sẽ giảm mây hửng nắng và nền nhiệt độ đang trên đà tăng nhanh, với nhiệt độ cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Khu vực các tỉnh vùng núi phía Tây, tại đây nhiệt độ tăng lên khá cao, có thể chạm ngưỡng nắng nóng, có những điểm có thể đạt mức là 39 đến 40 độ như là tại Tương Dương của Nghệ An.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trời phổ biến không mưa, ngày nắng nhiều với nhiệt độ trong ngày là từ 23 đến 34 độ. Một vài điểm.
Có thể lên đến mức là 34, 35 độ tại phía bắc khu vực.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động du lịch biển và ra khơi đánh bắt thủy hải sản của bà con ngư dân.
Khu vực các tỉnh Tây Nguyên, ban ngày trời vẫn nắng nhiều với nhiệt độ vào khoảng là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Đến thời điểm chiều tối và đêm, tại đây có khả năng xuất hiện mưa dông cục bộ sẽ khiến cho nền nhiệt độ dịu nhẹ đi đôi chút.
Còn các tỉnh Nam Bộ, đặc biệt là tại khu vực miền Đông của Nam Bộ, vẫn duy trì nắng nóng cục bộ với mức nhiệt vào khoảng là từ 35 đến 36 độ.
Còn các tỉnh thuộc khu vực miền Tây của Nam Bộ thì thời tiết không quá khắc nghiệt như ở miền Đông, với nhiệt độ trong ngày là từ 23 đến 34 độ.
Nên nhìn chung, thời tiết vẫn khá thuận lợi cho bà con hong phơi nông sản hoặc chăm sóc, thả giống các loại thủy hải sản.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.